thực hiện trót lọt tám vụ trộm cắp xe máy tại nhiều địa bàn trong tỉnh nghệ an

tại cơ quan điều tra đối tượng khai nhận lợi dụng sự sơ hở của người dân
Từ 300 triệu cho đến 500 triệu đồng. Nhưng khi bốc hụi xong thì Toàn không đóng hụi tiếp mà chiếm đoạt với số tiền trên. Và với thủ đoạn này, tổng số tiền Toàn đã chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân là hơn 5 tỷ đồng. Thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp xe máy tại nhiều địa bàn trong tỉnh Nghệ An, Hoàng Văn Tông sinh năm 1987, trú tại thị xã Cửa Lò, đã bị công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An bắt giữ để điều tra. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận lợi dụng sự sơ hở của người dân, từ năm 2023 đến nay, đối tượng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản là xe máy tại các huyện Tương Dương, Diễn Châu, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Hiện công an huyện Tương Dương đã thu hồi được 3 xe máy và đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Còn tại Hưng Yên, Công an huyện Văn Giang phối hợp cùng Công an xã Long Hưng tiến hành kiểm tra tại khu vực trước cổng và trong sân nhà của Nguyễn Văn Khởi.
Ở thôn Như Phượng Hạ, xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, đã phát hiện trước cổng và trong sân nhà của Khởi có nhiều xác pháo bằng giấy báo.
Qua quá trình làm việc, Khởi đã khai nhận là người đốt quả pháo nổ tự chế.
Ở khu vực cổng nhà vào sáng ngày 23 tháng 1 năm 2024. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Khởi.
Kết quả thu giữ gồm 7,8 kg pháo nổ, 1,2 kg thuốc pháo nổ và một số vật chứng khác liên quan đến việc sản xuất pháo.
Với hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm và tội buôn bán hàng cấm, Hồ Văn Mạnh và Trần Thị Ngọc cùng trú tại xã Đô Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó tại xóm Ngọc Sơn, xã Đô Thành, huyện Yên Thành, lực lượng công an đã kiểm tra và phát hiện hai đối tượng Hồ Văn Mạnh và Trần Thị Ngọc.
Có hành vi cất giữ 110 bao tải các loại có chứa vẩy tê tê với tổng khối lượng gần 2.900 kg, trị giá hơn 14 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai đối tượng không xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Qua đấu tranh, đối tượng Mạnh khai nhận mua vẩy tê tê từ nước ngoài về cất giấu tại nhà Trần Thị Ngọc, sau đó phân loại và làm sạch với mục đích bán kiếm lời.